Đà Nẵng không chỉ được biết đến với một thành phố đầu biển cuối sông, thành phố của những cây cầu nổi tiếng bắc qua sông Hàn thơ mộng, mà còn được nhắc đến với những tấm lòng người Đà Nẵng dành cho thành phố.
Trong phóng sự sau đây, chúng ta sẽ cùng gặp gỡ nghệ nhân Lê Nguyên Vĩ với sản phẩm nghệ thuật hướng tới tuần lễ APEC 2017, nơi Đà Nẵng sẽ là thành phố chủ nhà.
Nghệ nhân Lê Nguyên Vĩ, tên thật là Lê Đức Vĩ, là người con của làng biển Mân Thái, Sơn Trà, Đà Nẵng.
Đã hơn 30 năm qua, ông vẫn tỉ mẩn ngồi mê đá, mê lá, mê làm đẹp trên những thứ ngỡ vô tri, vô giác.
Ông là người đầu tiên sáng tạo và cho ra đời nghệ thuật thạch ảnh đen trắng đầu tiên năm 1995.
Không dừng lại ở đó, từ ảnh đen trắng, ông tìm cách chuyển thành ảnh bằng ảnh màu.
Từ nhỏ đến lớn là tôi.
Đam mê những cái mới, thích làm cái gì đó nó mới lạ, là làm những cái không giống người khác.
Và sản phẩm của tôi nó cũng không đụng hàng luôn, nó cũng không trùng lặp luôn.
Tôi tìm thấy nơi viên đá tự nhiên là không viên đá là giống viên đá nào.
Và không có một cái màu sắc nào giống màu sắc nào.
Thì đối với một nghệ sĩ, cái khát vọng của nghệ sĩ là.
Thứ nhất là đi tìm kiếm cái mới, cái lạ.
Nhưng mà muốn có cái mới cái lạ thì người nghệ sĩ cần một không gian, một cái môi trường.

Cái khát vọng của tôi cũng niềm đam mê của tôi là đi về phía trước.
Tìm kiếm một cái chân trời mới lạ.
Có lẽ chính niềm đam mê và vượt lên những khó khăn của cuộc sống.
Đã mang về cho ông sự vinh danh mà ai cũng ngưỡng mộ, tự hào.
Những ngày đầu, ông cùng vợ con đã phải lặn lội ngược xuôi.
Tìm đá cuội từ nhiều con sông, ngọn suối như sông Thu Bồn, Cu Đê.
Từ ý tưởng đến một tác phẩm hoàn chỉnh có thương hiệu.
Ông đã phải tốn nhiều thời gian, công sức.
Và đổ nhiều tâm huyết.
Khi đã đạt được đỉnh nghệ thuật của thạch ảnh.
Ông lại tiếp tục tìm tòi và đưa ảnh lên gân lá bồ đề.
Năm 2013, ông khẳng định thêm thương hiệu của mình.
Bằng nghệ thuật diệp ảnh trên lá.
Bằng những nỗ lực của mình, ông ghi tên vào sách kỷ lục Guinness Việt Nam năm 2007.
Nhận danh hiệu sản phẩm tinh hoa làng nghề Việt Nam năm 2013 và năm hai nghìn mười.
Ông được thành phố Đà Nẵng vinh danh là một trong 6 nghệ nhân Đà Nẵng.
Chưa khi nào bằng lòng với những gì mình đã làm được.
Ông lại tiếp tục hướng về các sản phẩm mới và lạ hơn trên đá thạch anh, thủy tinh.
Có sự hỗ trợ của đèn led.
Tạo sản phẩm lưu niệm phục vụ du lịch.
Với việc tập trung vào hình ảnh danh lam thắng cảnh nổi tiếng của Việt Nam.
Và đặc biệt là của Đà Nẵng.
Hướng tới tuần lễ cấp cao APEC năm 2017 do Việt Nam đăng cai, tổ chức tại Đà Nẵng.
Với hình ảnh nhận diện Đà Nẵng là vọc trà vá chân nâu.
Ông đang tiếp tục đưa hình ảnh nữ hoàng linh trưởng vọc Chà Vá Chân Nâu.
Và các sản phẩm thạch ảnh, diệp ảnh.
Đây cũng là cách để ông làm mới sản phẩm của mình.
Góp phần giới thiệu quảng bá hình ảnh Đà Nẵng, Việt Nam đến với bạn bè quốc tế.